Giữa đêm, camera nhà dân dọc đường ghi nhận một hình ảnh rùng rợn. Một phụ nữ tay ôm cổ chạy được khoảng 100 mét thì gục ngã, đuổi theo phía sau cô gái là một gã trai với hung khí trên tay.
Khi người đi đường phát hiện sự việc thì nạn nhân đã tử vong bởi những nhát tấn công chí mạng, còn kẻ thù ác đã biến vào màn đêm miền biên viễn. Vào 0 giờ 30 phút ngày 17 tháng 7 năm 2022, Thượng tá Lê Hồng Vân, trưởng công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Nhận tin cấp báo về việc phát hiện một phụ nữ tử vong trên đường Trần Quốc Tảng thuộc khu 3 phường Hải Hòa, trên người có nhiều dấu vết thương tích. Xét tính chất nghiêm trọng của sự việc, ông đã gọi điện báo cáo với giám đốc công an tỉnh và bí thư thành ủy Móng Cái.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ xuống ngay hiện trường để triển khai các biện pháp cấp bách.
Lúc này từ thành phố Hạ Long, những chiếc xe chở hội đồng khám nghiệm và các trinh sát, điều tra viên, phòng cảnh sát hình sự cũng đã khởi hành.
Trực chỉ hướng thành phố miền biên viễn cách đó hơn 160 km.
Tại hiện trường, tung tích người bị hại được xác định là chị Đoàn Thị Tê, sinh năm 1991, thuê trọ tại ngõ 116, đường Trần Quốc Tảng, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Đây cũng là.
Nơi chị T mở hiệu phun xăm thẩm mỹ, cách vị trí phát hiện khoảng 100 mét.
Một cán bộ phòng kỹ thuật hình sự cho biết, hiện trường nơi có nạn nhân tử vong rất tối, nên chúng tôi đã di chuyển nạn nhân về nhà đại thể để tiến hành khám nghiệm.
Qua khám nghiệm phát hiện tại vùng cổ của nạn nhân có một số dấu vết rách da.
Tại vùng ngực có 3 vết đâm, có đặc điểm là một đầu tù và một góc nhọn.
Hướng từ dưới lên trên, chúng tôi nhận định hung khí gây án là vật sắc cứng.
Khi giải phẫu ở vùng cổ nạn nhân có vết thương thì phát hiện bị gãy mỏm ngang của đốt sống cổ số 4 và làm đứt các cơ, bó mạch ở xung quanh.
Giải phẫu vùng ngực, bụng phát hiện ở khoang màng phổi ở bên trái có rất nhiều tổn thương.
Rách nhu mô phổi, rách màng tim vào đến tim, nhưng không thủng vào buồng tim nên nạn nhân dù bị tấn công vào nhiều vị trí trọng yếu của cơ thể mà vẫn chạy được gần 100 mét mới ngã gục rồi tử vong.
Cùng lúc này, việc khám nghiệm nơi chị T thuê trọ và mở hiệu phun xăm thẩm mỹ phát hiện đã có sự xê dịch, xáo trộn của đồ đạc.
Vật dụng trong phòng ở dưới nền nhà tìm thấy một số dấu vết máu.
Ngoài ra còn thu được một chiếc điện thoại di động của nạn nhân, một bao thuốc, một bật lửa và một chai nước ngọt.
Tất cả các mẫu vật này đều được thu giữ trong quá trình khám nghiệm để phục vụ công tác giám định.
Trong lúc hoạt động khám nghiệm đang diễn ra thì lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Móng Cái khẩn trương truy xét hung thủ theo chiều hướng khác nhau.
Qua kiểm tra thông tin điện thoại và tiến hành xác minh nhân thân người bị hại, lực lượng phá án xác định chị T và chồng đã ly thân nhiều năm nhưng chưa chính thức ly hôn.
Chị T thuê nhà trọ sống một mình nên tạm thời chưa xác định được có bị chiếm đoạt tài sản hay không.
Trong quá trình sinh sống, làm ăn của nạn nhân trên địa bàn cũng chưa phát hiện có mâu thuẫn nổi.
Tiến hành ra soát toàn bộ hệ thống camera an ninh của nhà dân ở xung quanh khu vực hiện trường, lực lượng phá án đã thu thập được những hình ảnh rất quan trọng.
Đó là vào hồi 0 giờ 22 phút ngày 17 tháng 7, camera đã ghi được cảnh nạn nhân chạy từ trong phòng trọ ra đường Trần Quốc Tảng, đuổi theo sau là một nam giới không rõ mặt.
Ước đoán trong độ tuổi từ 20 đến 30.

Nạn nhân chạy được khoảng 100 mét thì gục ngã, còn đối tượng thì bỏ chạy về hướng 109 đường Trần Quốc Tảng.
Dữ liệu này đã giúp xác định hiện trường chính của vụ án là tại phòng trọ của nạn nhân.
Tất cả những vụ trọng án xảy ra trên địa bàn thành phố Móng Cái thì hung.

Có thể là đối tượng vượt biên sang Đông Hưng, Trung Quốc để ẩn náu.
Thứ hai, đối tượng chạy vào sâu nội địa.
Do đó, ngay sau khi vụ án xảy ra, chúng tôi đã gọi điện thoại theo đường dây nóng cho các đồn biên phòng dọc tuyến biên giới và tuyến biển.
Đề nghị tăng cường tuần tra kiểm soát đường biên và thắt chặt kiểm tra người ra vào trên tuyến biên giới để ngăn chặn việc đối tượng tẩu thoát ra nước ngoài.
Lúc này qua khai thác dữ liệu điện tử trên máy điện thoại của nạn nhân phát hiện vào lúc 13 h 30 phút ngày 16 tháng 7.
Có một tin nhắn trên Zalo có nick là anh ấy với nội dung hỏi chị T hiện làm gì, ở đâu, cùng với ai.
Sau khi biết chị T làm nghề phun xăm thẩm mỹ thì nick Zalo này có đề nghị được phun xăm.
Nhưng với điều kiện là chỉ phun xăm cho một mình người này và chỉ có một mình chị T ở nhà.
Chứ không cho phép ai vào phòng.

Phát hiện này đã hé lộ mối quan hệ giữa nạn nhân và thủ phạm.
Giúp cho việc đánh giá nhận định đúng về tính chất của vụ án để truy xét có trọng tâm, trọng điểm.
Trung tá Vũ Trưởng Thi, đội trưởng phòng cảnh sát hình sự cho biết.
Trong điện thoại của chị T, chúng tôi phát hiện bức hình nạn nhân chụp một người đàn ông đến xăm hình.
Điều quan trọng là trước khi bị sát hại, chị T đã gửi ảnh này cho một số người bạn.
Nói là người khách này đang muốn quỵt tiền xăm.
Chúng tôi nhận định giữa nạn nhân và đối tượng không quen biết nhau.
Nhiều khả năng tính chất vụ án là sát hại người, cướp tài sản.
Tiến hành xác minh sâu về tài khoản Zalo có tên là anh ấy.
Lực lượng phá án phát hiện tài khoản này có lần đăng nhập tại địa bàn thôn 7.
Xã Đường Hòa, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Cùng lúc, mũi trinh sát ra soát theo hướng tẩu thoát của hung thủ.
Báo cáo là đã tìm được người lái xe taxi.
Đã chở một nam thanh niên từ đường Trần Phú, thành phố Móng Cái.
Tới xã Quảng Long, huyện Hải Hà.
Đến nơi, vì không có tiền nên người khách phải cắm chiếc điện thoại của mình.
Cho một người chủ quán nước để lấy 1 triệu trả tiền xe.
Trung tá Vũ Trường Thi cho biết, sâu chuỗi các dữ liệu trên.
Có căn cứ để gắn hung thủ vào địa bàn xã Đường Hóa hoặc xã Quảng Long, huyện Hải Hà.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Móng Cái.
Công an huyện Hải Hà tiến hành chốt chặn mọi ngả đường.
Ra vào huyện Hải Hà.
Kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông trên đường.
Để đảm bảo đối tượng không thể lọt lưới.
Đồng thời tất cả các nhà nghỉ, nhà trọ trên địa bàn.
Các thôn xóm, khu dân cư thuộc 15 xã và thị trấn Quảng Hà.
Huyện Hải Hà đều được rà soát.
Ảnh đối tượng được đưa ra đến cộng đồng dân cư để người dân nhận dạng.
Thông qua giả soát, đến 8 giờ sáng ngày 17 tháng 7.
Đối tượng gây án được xác định là Chóng Văn Thắng.
Sinh năm 2001, tạm trú tại thôn 7.
Xã Đường Hoa, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Từ lúc này, lực lượng phá án đã chạy đua với thời gian.
Anh em xác định với lợi thế thông thuộc địa bàn.
Nếu không bắt nhanh, hung thủ có thể sẽ di chuyển sâu vào nội địa.
Hoặc vượt biên sang Trung Quốc.
Khi đó thì việc bắt giữ sẽ khó khăn gấp bội.
Nhờ làm tốt công tác phát động quần chúng tố giác tội phạm.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Thông tin về sự xuất hiện của một nam thanh niên.
Có đặc điểm giống người công an đang truy tìm.
Tại một nhà trọ trên địa bàn xã Quảng Minh, huyện Hải Hà.
Được người dân báo cho cơ quan chức năng.
Xác định đối tượng là kẻ máu lạnh.
Trong tay có hung khí, sẵn sàng chống trả lực lượng bắt.
Nên phương án tác chiến được tính toán kỹ.
Sau khi triển khai bao vây chặt chẽ khu nhà trọ.
Các trinh sát đã nhanh chóng đột nhập tiếp cận.
Quật ngã đối tượng trong sự ngỡ ngàng của y.
Kiểm tra người đối tượng Thắng.
Phát hiện trên ngực phải có một hình mới xăm.
Giống với bức ảnh nạn nhân T đã chụp rồi gửi cho bạn bè.
Đặc biệt trên hai bàn tay của đối tượng.
Còn phát hiện nhiều vết rách dao mới.
Kết quả giám định mẫu sinh học của Chóng Văn Thắng.
So sánh với mẫu ADN đã thu được tại phòng trọ của nạn nhân.
Cho thấy có cùng một kiểu gen.
Đủ căn cứ khoa học để khẳng định.
Thắng chính là kẻ đã xuất hiện ở phòng trọ của chị T.
Vào tối ngày 16, dạng sáng ngày 17 tháng 7 năm 2000.
Trước những tài liệu chứng cứ đanh thép.
Thắng buộc phải khai nhận toàn bộ tội ác của mình.
Buổi sáng ngày 16 tháng 7.
Thắng đi từ nhà ở huyện Hải Hà ra thành phố Móng Cái.
Để mua ma túy đá và cùng bạn bè sử dụng.
Nhưng chưa đủ độ phê.
Nên y nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Để kiếm tiền mua ma túy sử dụng tiếp.
Khi đi ngang qua phòng trọ của chị T.
Đồng thời là tiệm phun xăm.
Thấy chị T làm việc một mình.
Và ngoài biểu hiện có để lại số điện thoại.
Thắng đã mua.
Sim giác điện thoại và tạo lập gia lô.
Để kết bạn với chị T.
Nhắn tin hỏi han và đặt lịch đến xăm hình.
Chờ trời tối.
Thắng mang theo dao đến phòng trọ của chị T theo hẹn.
Với mục đích kéo dài thời gian.
Chờ đợi thời cơ thích hợp để ra tay.
Thắng đã yêu cầu chị T xăm cho mình.
Một hình bông hoa vào ngực trái.
Khi thấy đêm đã khuya.
Phố xá vắng vẻ.
Thắng rút hung khí ra uy hiếp nạn nhân.
Nhằm cướp tài sản.
Nhưng thấy chị T không có gì đáng giá.
Đồng thời chị lại chống cự la hét.
Sợ bị phát hiện.
Thắng đã dùng hung khí tấn công nhiều nhát.
Vào các vị trí trọng yếu trên cơ thể của nạn nhân.
Chị T vùng vẫy rồi chạy thoát ra đường.
Được khoảng 100 mét thì gục xuống.
Thắng đuổi theo.
Nhưng thấy nạn nhân đã bất tỉnh.
Y liền bỏ chạy rồi đón xe taxi trở về Hải Hà.
Thuê phòng trọ để ẩn náu.
Sau một thời gian dài công tác ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Ông Đinh Văn Nơi được luân chuyển về làm giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Ông cho rằng.
Ở công an tỉnh Quảng Ninh cũng như tỉnh An Giang.
Những cán bộ công tác tại đây.
Thì là người địa phương hầu như rất ít.
Chủ yếu là người từ nơi khác đến.
Tôi thường ví von rằng.
Nếu như vùng đất là một tổ chim.
Thì có rất nhiều con chim từ các hướng.
Từ các nơi bay về đây hội tụ.
Nên tôi không gặp khó khăn mấy về sự khác biệt văn hóa.
Vì khi đã luân chuyển cán bộ.
Ai cũng có tâm lý muốn được cống hiến để trưởng thành.
Tôi là một trong những người được trưởng thành từ môi trường quân đội.
Đã quen với gian khổ.
Rèn luyện vất vả rồi.
Nên thế nào tôi cũng đáp ứng được.
Bản thân tôi không ngại đến những nơi khó khăn, vất vả, biên giới.
Vùng sâu vùng xa.
Nơi mà đồng bào có lúc có nơi trình độ.
Nhận thức còn hạn chế.
Chưa hiểu hết được chủ trương của Đảng, nhà nước.
Chưa hiểu rõ về công tác của lực lượng vũ trang nói chung.
Lực lượng công an nói riêng.
Thì tôi muốn đến đó.
Giúp họ hiểu hơn về những chỉ đạo, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Của lực lượng công an.
Từ đó sẽ tạo được sự đồng thuận.
Nhất trí cao từ người dân.
Đó là những việc giúp tôi trưởng thành.
Tức là môi trường càng khó khăn.
Thì càng là môi trường tốt cho mình phấn đấu rèn luyện.
Ngày 20 tháng 7.
Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Tổ chức chương trình tặng quà người có công với cách mạng.
Và trao tặng kinh phí hỗ trợ 60 trẻ em mồ côi.
Trẻ em có hoàn cảnh.
Khó khăn trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi đã trao số tiền hỗ trợ cho 60 trẻ em mồ côi.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Mỗi cháu sẽ nhận được số tiền hỗ trợ.
Là 500.000 đồng mỗi tháng trong vòng một năm.
Tổng kinh phí hỗ trợ là 360 triệu đồng.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi khẳng định với phương châm.
Thực hiện an dân.
An sinh xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Là thường xuyên then chốt.
Thời gian qua.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức nhiều hoạt động xã hội.
Từ thiện nhân đạo.
Bằng nhiều hình thức phong phú đa dạng.
Mang đậm tính nhân văn.
Thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa.
Đặc biệt với tinh thần dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em.
Các tổ chức đoàn hội trong công an tỉnh.
Và công an các đơn vị địa phương.
Đã vận động nguồn lực.
Thực hiện nhiều hoạt động tình nghĩa.
Chung sức cùng cộng đồng chăm sóc.
Giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Qua chương trình này.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi mong muốn.
Các cháu và các hộ gia đình khắc phục mọi khó khăn.
Nâng cao ý thức chấp hành các quy định pháp luật của nhà nước.
Đồng lòng đoàn kết với chính quyền.
Với lực lượng công an trong thực hiện hiệu quả.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Duy trì khối đại đoàn kết dân tộc.
Nhằm xây dựng huyện Vân Đồn.
Ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Niềm tin không chỉ được tạo dựng bởi những chiến công trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà còn được bồi đắp từ những hành động và việc làm rất đời thường của những chiến sĩ công an nhân dân.
Từng là quân nhân trong Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Có hơn 5 năm công tác tại tiểu đoàn Tây Đô.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ.
Hơn 20 năm trong lực lượng công an nhân dân.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi luôn thấu hiểu, cảm thông.
Và chia sẻ trước những khó khăn của đồng chí đồng đội.
Gần 2 năm đảm nhiệm cương vị giám đốc công an tỉnh An Giang.
Ông đã phát động phong trào trong toàn lực lượng công an tỉnh.
Quyên góp, hỗ trợ và xây mới hơn 100 căn nhà nghĩa tình đồng đội.
Giúp đồng chí đồng đội vơi bớt phần nào khó khăn, yên tâm thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi nhấn mạnh.
Trong những năm qua.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh.
Luôn khắc sâu ghi nhớ công ơn to lớn.
Sự hy sinh xương máu của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh.
Và gia đình có công với cách mạng.
Đồng thời bày tỏ sự biết ơn.
Tri ân sâu sắc đối với những cống hiến.
Hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh và gia đình có công với cách mạng.
Đã không tiếc máu xương trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Từ số điện thoại cá nhân của mình.
Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn.
Đã trở thành số điện thoại quen thuộc của người dân.
Hàng ngày đều đặn.
Tiếp nhận rất nhiều những cuộc gọi, tin nhắn.
Đây là một việc làm chưa từng xảy ra trước đây.
Bởi thường trên cổng thông tin chỉ công khai các số điện thoại trực ban công an tỉnh.
Và công an các đơn vị địa phương.
Ban đầu chỉ một số ít người dân dè dặt báo tin vào số điện thoại này.
Nhưng họ đều bất ngờ.
Vì những cuộc gọi tin nhắn của mình đã được trực tiếp ông Đinh Văn Nơi tiếp nhận xử lý nhanh gọn.
Đến nơi đến chốn.
Sự tin tưởng đã được nhân lên khi số lượng cuộc gọi, tin nhắn vào đường dây nóng này tăng lên nhanh chóng.
Khi được hỏi vì sao công khai số điện thoại cá nhân của mình làm đường dây nóng.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi trả lời.
Tôi từ Cần Thơ về.
Nhận công tác ở An Giang.
Chỉ một mình.
Không bà con thân thích.
Nên việc tôi công bố số điện thoại cá nhân của mình với mong muốn.
Nhận được sự quan tâm.
Giúp đỡ thật nhiều từ người dân An Giang.
Tôi luôn xác định nhiệm vụ quan trọng nhất của người chiến sĩ công an.
Là bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nên nếu mà được người dân hỗ trợ giúp đỡ càng nhiều.
Thì chúng tôi càng nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ cao cả đó.
Với nhiều người nghèo ở An Giang.
Người ta nhớ đến ông.
Không chỉ vì ông là giám đốc công an tỉnh.
Mà vì ông là người hay làm từ thiện.
Ngay cả dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Mặc dù không ở địa bàn nữa.
Nhưng sự trở lại và quan tâm của ông.
Khiến bà con rất phấn khởi.
Tại huyện Châu Phú.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi đã trao tặng bảng tượng trưng 200 phần quà cho gia đình nghèo khó khăn của huyện Châu Phú.
Với tổng số tiền là 100 triệu đồng.
Dù Thiếu tướng Đinh Văn Nơi.
Đã về làm giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng vẫn còn nhớ về An Phú và mang 200 phần quà về tặng cho bà con nghèo.
Gia đình chính sách.
Chúng tôi cảm động về tấm lòng của thiếu tướng Nơi.
Đối với người dân An Phú.
Tôi hy vọng Thiếu tướng tiếp tục đóng góp và hỗ trợ An Giang nói chung và người dân An Phú nói riêng.
Ông Trần Hòa Hợp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho rằng.
Bà con ở đâu cũng là bà con của mình.
Đừng có nghĩ rằng ở An Giang thì khác Quảng Ninh.
Đừng có nghĩ rằng vùng này.
Đừng có băn khoăn mình phục vụ người dân tỉnh nào.
Một món quà Tết rất nhỏ.
Tuy nó không giải quyết được một cái Tết cho người dân.
Nhưng nó thể hiện cái nghĩa tình.
Nghĩa tình của một người cán bộ lực lượng vũ trang đã từng công tác.
Chiến đấu ở đây.
Và được bà con nhân dân hỗ trợ.
Đó là phẩm chất đạo đức của một người cán bộ công an nhân dân phải có.
Trước đó, ngày 2 tháng 7 năm 2000.
Công an tỉnh An Giang tổ chức.
Hỗ trợ gạo cho người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Tại ba địa phương trong tỉnh.
Gồm thành phố Long Xuyên, huyện Châu Thành, An Phú.
Đợt hỗ trợ gạo đó lên đến gần 50 tấn.
Do ông Đinh Văn Nơi.
Cục các lãnh đạo đơn vị công an vận động các tập thể, cá nhân.
Các nhà hảo tâm đóng góp nhằm hỗ trợ người dân.
Có đời sống khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nhất là các hộ dân.
Mua bán nhỏ lẻ các hộ nghèo và cận nghèo.
Thời gian qua.
Người dân tỉnh An Giang dành nhiều tình cảm trân trọng ông.
Một người đầy khẳng khái, quyết liệt.
Đồng thời rất gần gũi, chân tình với bà con nhân dân.
Và các đồng chí đồng đội.
Từ khi đảm nhiệm chức vụ giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi tiếp tục tạo những dấu ấn như vụ án trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng.
Trong vụ án này.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh thành phố.
Tiến hành tố tụng đối với các đối tượng có liên quan.
Và tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca.
Nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng để điều tra.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi khẳng định.
Với các vụ án có liên quan đến cán bộ, đảng viên.
Khi phải xử lý thật sự tôi rất buồn.
Nhưng đây là trách nhiệm mà nhân dân giao mình phải làm.
Quan điểm của tôi là xã hội phải công bằng.
Công bằng ở đây.
Là công bằng giữa chính quyền và.
Chứ không phải là mình có một vị trí nào đó trong xã hội.
Là mình hơn người dân.
Muốn xử lý vụ án lớn, đòi hỏi người lãnh đạo ban chuyên án phải có bản lĩnh.
Anh có dám xử lý hay không?
Nếu anh dám xử lý thì anh phải cương quyết.
Nếu không xử lý nghiêm.
Rõ ràng mình không có bản lĩnh.
Và cũng không công tâm, khách quan.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện nay.
Đảng và nhà nước xác định.
Xử lý một vụ nhưng cảnh tỉnh được cả vùng.
Cảnh tỉnh nhiều người.
Những người vi phạm.
Dù ở bất cứ vị trí nào cũng phải xử lý thôi.
Trước đó, mạng xã hội đăng tải clip về một người đàn ông mặc quần áo đen, áo trắng.
Có biểu hiện say rượu, chửi bới.
Đuổi đánh một người sau va chạm giao thông.
Người đàn ông này còn xưng.
Tao là trưởng công an phường Bãi Cháy.
Bắt thằng này lại.
Nhận được thông tin vụ việc.
Công an thành phố Hạ Long đã vào cuộc xác minh.
Và bước đầu xác định.
Vào khoảng 21 h 30 phút.
Vào tối ngày 17 tháng 5.
Tại đường Hạ Long, phường Bãi Cháy.
Xảy ra vụ va chạm giao thông giữa hai xe ô tô.
Khiến hai chiếc xe bị hư hỏng nhẹ.
Người điều khiển một chiếc xe ô tô có hành vi chửi bới.
Đánh người trong clip.
Là Trung tá Nguyễn Thành Nam.
Trưởng công an phường Bãi Cháy.
ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Trung tá Nguyễn Thành Nam.
Để thực hiện quy trình xem xét xử lý kỷ luật.
Về hành vi vi phạm theo quy định.
Trung tá Nguyễn Thành Nam sẽ bị điều chuyển công tác sang nhận nhiệm vụ khác tại Công an thành phố Hạ Long.
Còn gần đây, trên nhóm Facebook.
Xe tiện chuyến Quảng Ninh.
Có tài khoản chia sẻ hình ảnh ô tô.
Cùng một người phụ nữ bị xê sát ở vùng cổ.
Kèm theo đó là nội dung tố cho rằng.
Nhà xe này chặt chém.
Khi hành khách không đồng ý.
Thì dở thói côn đồ.
Đuổi khách xuống giữa đường cao tốc.
Ngoài ra, khi phát hiện khách chụp hình ảnh của xe.
Thì tài xế còn hành hung người chụp.
Thông tin trên.
Sau khi xuất hiện đã nhận được hàng trăm lượt bình luận và chia sẻ.
Đa số các ý kiến đều bức xúc trước hành động đuổi hành khách xuống giữa đường.
Và đánh người của nhà xe trên.
Đồng thời cộng đồng mạng mong lực lượng chức năng sớm vào cuộc làm rõ.
Xử lý nhà xe nếu vi phạm.
Ngay lập tức.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo.
Giao phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra nội dung phản ánh trên mạng xã hội.
Về việc một nhà xe chạy tuyến Quảng Ninh Hà Nội chặt chém giá.
Khi hành khách không đồng ý thì bỏ rơi giữa đường.
Thậm chí còn hành hung khách.
Theo Thiếu tướng Đinh Văn Nơi.
Cơ quan chức năng đến nay cũng đã tìm được chiếc xe ô tô trong bài phản ánh.
Và triệu tập tài xế tới làm việc.
Đồng thời tạm giữ chiếc xe ô tô này để tiếp tục điều tra.
Tôi giao cho phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra.
Sai đến đâu xử lý đến đó.
Quan điểm của công an tỉnh Quảng Ninh.
Là xử lý đến nơi đến chốn.
Nếu đủ căn cứ.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho hay.
Khác với tính cách mạnh mẽ và quyết đoán trong công việc.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Ông Đinh Văn Nơi vui vẻ, thân thiện như bản tính vốn có của con người miền sông nước vùng Tây Nam Bộ.
ngày ba mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Khi nhậm chức giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Ông Ninh Văn Nơi nguyện tiếp tục phấn đấu vươn lên.
Không ngừng học tập.
Nâng cao phẩm chất.
Đạo đức cách mạng.
Bản lĩnh chính trị.
Năng lực công tác.
Đoàn kết nội bộ.
Phát huy trí tuệ tập thể.
Kế thừa thành tích.
Kết quả và truyền thống quý báu mà nhiều thế hệ công an tỉnh Quảng Ninh vun trồng.
Xây dựng qua các giai đoạn trong nhiều năm qua.
Đồng thời cùng với tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của đảng ủy.
Lãnh đạo Công an Trung ương.
Của tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Sự phối hợp với các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an Quảng Ninh trong sạch, vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.